Bất động sản bỏ hoang lâu năm đang có dấu hiệu tái khởi động với nhiều động thái đến từ cơ quan chức năng, các nhà đầu tư mới. Trong đó hoạt động mua bán, sáp nhập nhằm cứu các dự án này cũng đang được xúc tiến. Cụ thể, đối với dự án treo hơn 20 năm, khu đô thị Xuyên Việt, huyện Bình Chánh, dự án Saigon One Tower ngay trung tâm thành phố cũng đón nhận tín hiệu được hồi sinh vào đầu tháng 11 năm 2020 khi một doanh nghiệp muốn đăng ký tiếp tục đầu tư.
Tuần qua, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố phối hợp Hội Di sản Văn hóa thành phố tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa và kỷ niệm 15 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm quận 1 và đình Thần Linh Đông, quận Thủ Đức.
Vinh dự đón bằng xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật quốc gia của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng xếp hạng 6 di tích lịch sử văn hóa của thành phố, 2 di tích lịch sử và 4 di tích kiến trúc nghệ thuật.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa tổ chức lễ trao giải thưởng Võ Trường Toản lần thứ 23 năm 2015.
Năm nay, đối tượng được xét chọn giải thưởng Võ Trường Toản là tất cả cán bộ quản lý, giáo viên đang công tác tại các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, đơn vị trực thuộc, trường chuyên biệt trên địa bàn thành phố.
Giải thưởng Võ Trường Toản lần thứ 23 năm 2020 đã chọn ra 50 nhà giáo, gồm 14 cán bộ quản lý và 36 giáo viên được trao thưởng.
Ngày 27 tháng 11, ban tổ chức chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc The Vina.
Capital Foundation công bố trở lại chương trình chạy bộ vì trái tim 2020 nhằm gây quỹ thường niên cho các em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh.
Điểm nổi bật nhất của chương trình năm nay là hình thức gây quỹ độc đáo thông qua chuỗi mini game show phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông chính thức của chương trình.
Sau 7 năm phát động, chương trình nhận được trên 32 tỷ đồng, giúp hơn 1.200 trẻ em nghèo mắc bệnh tim bẩm sinh được phẫu thuật miễn phí.
Tp hcm sẽ thực hiện test nhanh trên các nhóm thực phẩm có nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Được sơ chế, đóng gói, kinh doanh tại các cơ sở kinh doanh thuộc kênh phân phối truyền thống như kit kiểm tra nhanh hàng the, phóc môn trên hải sản sống, thịt cá tươi và các sản phẩm chế biến từ giò chả, bánh cuốn, bánh phở, bún, kit kiểm tra nhanh phẩm màu bánh kẹo, mứt và nước giải khát, kit kiểm tra nhanh methanol trên rượu trắng và rượu không sử dụng các chất phụ gia có nồng độ cồn.
Những mẫu có kết quả không đạt sẽ thông báo cho ban quản lý tại các chợ và cơ sở sản xuất, kinh doanh để chấn chỉnh. Hiện nay tại khu vực phía đông thành phố, hệ
Thụ sản phẩm và cung ứng dịch vụ. Trong đó, khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh tại quận 9 và khu Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tại quận Thủ Đức có vị trí chủ đạo, đóng vai trò quan trọng trong thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo của khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố. Với tổng diện tích khoảng hơn 643 hecta, theo mô hình đô thị đại học hiện đại, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những cơ sở giáo dục lớn nhất cả nước với 27 đơn vị đào tạo, nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ trực thuộc và 8 đơn vị thành viên.
Nơi này hiện có hơn 69.000 sinh viên đại học chính quy, cùng đội ngũ nhà khoa học hùng hậu với hơn 400 giáo sư, phó giáo sư và gần 1.300 tiến sĩ.
Ngay sau khi tp Hcm có chủ trương xây dựng khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp Hcm gần 2 năm.
Đại học Quốc gia tp hcm.
Đã giao cho khu công nghệ phần mềm ITB thuộc Đại học Quốc gia Tp Hcm làm đầu mối công việc và hình thành một nhóm nghiên cứu về đô thị sáng tạo phía Đông.
Sau điều chỉnh, khu vực này có chức năng kết nối, hỗ trợ cho hai khu vực trung tâm của đô thị sáng tạo tương tác cao để có thể hình thành một trung tâm đổi mới và hỗ trợ khởi nghiệp.
ITB được định hướng phát triển theo mô hình hệ sinh thái khởi nghiệp, hướng đến xây dựng ITB thành trung tâm của khởi nghiệp và sáng tạo trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông tại Việt Nam.
Trong khu này nó giống như một cái hệ sinh thái, thì mỗi công ty sẽ về một thế mạnh riêng. Thì trong đó công ty chúng tôi thì tập trung vào các giải pháp môi trường, kỹ thuật.
Các công ty khác thì lại hỗ trợ cho chúng tôi rất tốt về cái mặt tích hợp hệ thống, truyền dữ liệu cũng như các cái vấn đề về IoT.
Như chúng ta thường nghe câu là có data là có tất cả, không data là không có gì.
Thì hiện nay làm sao để chúng ta quan trắc được nhiều thông số môi trường để có những cái dữ liệu để cho việc quan trắc sau này, những việc đánh giá, phân tích và để có những cái định hướng về phát triển khu đô thị nó mang tính bền vững.
Hiện nay tại nhiều quốc gia trên thế giới, khu đô thị sáng tạo luôn gắn với các đại học nghiên cứu, đóng vai trò là hạt nhân về đào tạo, nghiên cứu và chuyển giao công nghệ.
Ươm mầm các doanh nghiệp tiềm năng, là trung tâm của đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Ngay từ khi thành lập, khu đô thị Đại học Quốc gia Tp Hcm được hình thành ở khu vực phía đông Tp Hcm, Dĩ An, Bình Dương.
Và là trung tâm đào tạo đại học, sau đại học và nghiên cứu khoa học công nghệ đa ngành, đa lĩnh vực, chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Đại học Quốc gia là một trong những cái hệ thống đại học lớn nhất cả nước.
Là nơi tập trung nguồn nhân lực chất lượng cao, bao gồm đội ngũ giảng viên, cán bộ nghiên cứu, hệ thống các cái trung tâm nghiên cứu trực thuộc rất mạnh và các sinh viên rất là giỏi.
Đây là cái nguồn cung tri thức cho khu đô thị tương tác cao của thành phố. Tại vì khu đô thị sáng tạo tương tác cao được hình thành là nhằm mục tiêu là phát triển một cái động lực mới dựa trên nền tảng kinh tế tri thức cho sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy thì cái nguồn cung tri thức đóng vai trò đặc biệt quan trọng. Tất nhiên từ cái nguồn cung tri thức đó để ứng dụng vào thực tiễn, tạo ra những cái giá trị thực tiễn, giá trị kinh tế cho thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta cần đến một cái trung tâm khác, đó là trung tâm ứng dụng tri.
đại học quốc gia tp hcm là nơi tập trung nguồn nhân lực chất lượng cao đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội

Đặc biệt là với Đại học Quốc gia Tp Hcm, nhằm nâng cao một mức tiềm lực đổi mới sáng tạo, tỷ trọng sản xuất các sản phẩm công nghệ cao của các doanh nghiệp trong nước trong SHTP.